Phát huy kết quả qua các kỳ festival chuyên đề về nghề truyền thống.
Festival Nghề truyền thống Huế 2017 với chủ đề Tinh hoa nghề Việt diễn ra từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 năm 2000.
Là nơi quy tụ tinh hoa từ những làng nghề, cơ sở nghề trong và ngoài nước.
Đây là cơ hội để các làng nghề thủ công truyền thống trên cả nước gìn giữ và phát huy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Bằng những dụng cụ thô sơ với bàn tay khéo léo của những nghệ nhân dân tộc Tà Ôi ở huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tạo ra những tấm rèng truyền thống có chất lượng, mẫu mã đẹp và đa dạng được nhiều người tiêu dùng trong nước và nước ngoài ưa chuộng.
bằng những dụng cụ thô sơ với bàn tay khéo léo của những nghệ nhân dân tộc tà ôi ở huyện a lưới tỉnh thời thiên huế